Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn phối hợp với Sở Du lịch Đà Nẵng và các doanh nghiệp du lịch.
Tổ chức hội thảo du lịch thông minh, công nghệ và giải pháp cho ngành du lịch, dịch vụ.
Thời kỳ hậu Covid-19 nhằm tìm kiếm hướng đi và cách tháo gỡ những khó khăn chung.
Cho ngành du lịch, dịch vụ để chuyển mình hồi phục trở lại.
Các đại biểu đã đánh giá thực trạng chung của ngành du lịch dịch vụ trong khủng hoảng.
Do dịch Covid-19 đặt ra những thách thức và cơ hội đối với doanh nghiệp.
Tham luận về du lịch thông minh và các phương pháp chuyển đổi số cho du lịch.
Những định hướng phát triển và mô hình kinh doanh mới, giới thiệu các giải pháp công nghệ.
Của các tập đoàn doanh nghiệp uy tín, tọa đàm thảo luận về các giải pháp công nghệ.
Và mô hình kinh doanh mới.